Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi để cập nhật những tin tức thời sự đầu ngày trong An ninh ngày mới.
Rất nhiều những tin tức nóng trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Nhưng trước hết mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Thu Hương này, bắt đầu từ ngày hôm qua thì thời tiết của miền Bắc đã chuyển lạnh rồi. Thì không biết rằng là thời tiết hôm nay tại miền Bắc sẽ như thế nào?
Vâng ạ, ngày hôm nay thì trời có thể sẽ chuyển sang trạng thái rét khô, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng từ 1 đến 2 độ, vẫn còn cái cảm giác rét buốt khi mà ra ngoài vào trời đêm hoặc là sáng sớm.
Quý vị cũng cần phải đặc biệt lưu ý đối với người lớn tuổi, đó là nguy cơ đột quỵ tăng cao do thời tiết trở lạnh đột ngột.
Quý vị cũng cần phải vận động nhẹ nhàng 5 phút trước khi thức dậy để có thể làm ấm cơ thể khi ra ngoài.
Trái ngược với miền Bắc, tại thành phố Hồ Chí Minh thì thời tiết sẽ khô ráo hơn, hơi nóng vào ban ngày và khá dịu mát vào ban đêm với nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 28 độ.